Ba Lan đã nhất trí với thỏa thuận của Liên minh châu EU áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga vận chuyển bằng đường biển ở mức 60 đô la Mỹ một thùng.
Qua đó cho phép EU hướng tới mục tiêu chính thức thông qua thỏa thuận vào cuối tuần này.
Ba Lan đã chỉ hoãn phê duyệt thỏa thuận để nghiên cứu cơ chế điều chỉnh nhằm giữ mức trần thấp hơn giá thị trường.
Với mục tiêu cắt giảm doanh thu từ dầu mỏ của Nga.
EU hiện có thể ban hành văn bản để tất cả 27 quốc gia thành viên chính thức phê duyệt thỏa thuận và công bố trong ngày 4 tháng 12.
Giới hạn giá đối với dầu mỏ của Nga là ý tưởng được nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đề xuất.
Nhằm giảm thu nhập của Moscow từ hoạt động xuất khẩu dầu mỏ.
Đồng thời ngăn giá dầu toàn cầu tăng đột biến sau khi lệnh cấm vận của EU đối với dầu thô của Nga có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12.